Thưa quý vị, ba đối tượng trong đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đường dây này do Thái Thanh Minh sinh năm 1963, trú tại xã Hưng Lộc, thành phố Vinh cầm đầu.
Ba đối tượng cùng trú tại thành phố Vinh gồm Thái Thanh Minh sinh năm 1963, trú tại xã Hưng Lộc, Hồ Văn Hòa sinh năm 1970 và Nguyễn Hồng Lĩnh sinh năm 1970.
Cả ba đối tượng này đã có nhiều tiền án.
Cơ quan công an xác định để phục vụ cho việc làm giả các loại con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Minh đã mua máy tính, máy in màu, sau đó tải các loại giấy tờ bằng con dấu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng phần mềm thiết kế đồ họa.
Để chỉnh sửa, in màu theo đúng yêu cầu của người có nhu cầu đặt làm giả.
Để tránh bị phát hiện, Minh không trực tiếp nhận làm giả con dấu tài liệu từ người có nhu cầu.
Mà đều qua khâu trung gian là các chân rết là Hòa và Lĩnh.
Tất cả liên lạc giao dịch với Minh đều thực hiện qua mạng xã hội Zalo và Facebook.
Đã ẩn danh thông tin người liên lạc.
Hiện các đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Hà Giang vừa phát hiện một vụ vận chuyển khoáng sản không có giấy tờ.
Vào lúc 19 h ngày 29 tháng 5, tại khu vực xã Lao và Trải, huyện Yên Minh.
Tổ công tác của phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 23C 00417 do Vàng Mí Say sinh năm 1983.
Trú tại xã Xà Phìn, huyện Đồng Văn điều khiển.
Trên thùng xe có 82 bao tải dứa, bên trong có chứa khoáng sản.
nghi là quặng có tổng khối lượng là 1.115 kg.
Quá trình làm việc, Vàng Mí Say vừa là lái xe vừa là chủ hàng.
Không xuất trình được giấy tờ, thủ tục chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đưa toàn bộ phương tiện và tăng vật về trụ sở.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Lực lượng bộ đội biên phòng Tiền Giang vừa phát hiện hai phương tiện vận chuyển.
Một số lượng lớn cát từ ngoài biển vào nội địa tại khu vực tuyến sông Cửa Đại.
Đoạn qua ấp Cồn.
Cống, xã Phú Tân, huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
Phương tiện BTR 8328 do Trương Văn Lên sinh năm 1989.
Trú tại xã Hưng Lễ, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Trên phương tiện có 4 người đang vận chuyển khoảng 200 mét khối cát san lấp.
Phương tiện BTR 6191 do Phạm Hoàng Anh sinh năm 1991.
trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Trên phương tiện có 3 người đang vận chuyển khoảng 100 mét khối cát san lấp.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng của hai phương tiện trên.
Không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan về người, phương tiện.
Không xuất trình được hóa đơn chứng tử liên quan đến hàng hóa theo đúng quy định.
Còn tại tỉnh An Giang, lực lượng chức năng cũng vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Vận chuyển 600 kg đường cát nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam để bán kiếm lời.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 6.
Tại khu vực sông Châu Đốc thuộc khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Lực lượng chức năng phát hiện một vỏ lãi.
Đang chạy trên sông hướng từ đầu rạch Chắc Ri qua xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Có chở nhiều hàng hóa nghi vấn là nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên vỏ lãi có 12 bao đường cát nhãn hiệu nước ngoài.
Loại 50 kg một bao, tổng trọng lượng đường là 600 kg.
Hai đối tượng đi trên vỏ lãi gồm Nguyễn Lê Trúc sinh năm một nghìn chín trăm.
và nguyễn thanh phương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Khai nhận đã mua số đường cát trên từ Campuchia mang về Việt Nam bán kiếm lời.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Tính đến 19 h ngày 1 tháng 6.
Thì đã có 63 trong số 85 dự án năng lượng tái tạo chuyển tiếp gửi hồ sơ.
Cho công ty mua bán điện để đàm phán về giá điện và hợp đồng mua bán điện.
Có 10 dự án gửi hồ sơ công nhận ngày vận hành thương mại, gọi tắt là COD.
Trong đó có 9 dự án, phần dự án với tổng công suất là 472,62 MW đã hoàn thành thủ tục COD.
Chính thức được phát điện thương mại lên lưới.
Ngoài ra có 51 trong số.
85 dự án với tổng công suất là 20871,6 MW đã đề nghị giá tạm tính bằng 50% giá trần của khung giá.
Theo quyết định số 21 của Bộ Công Thương.
Hiện EVN và chủ đầu tư đã hoàn thành đàm phán giá.
Ký tắt hợp đồng PPA với 48 trong số 51 dự án.
Trong đó, Bộ Công Thương đã phê duyệt giá tạm cho 40 dự án.
Dự án đã được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền nghiệm thu công trình.
Một phần công trình.
Dự án đã được cấp giấy phép hoạt động điện lực toàn nhà máy, một phần nhà máy.
Nhà án đã có quyết định gia hạn chủ trương đầu tư.
Theo báo cáo mới đây của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
5 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo đạt gần 3,9 triệu tấn.
Tương đương với 2,02 tỷ đô la Mỹ, tăng 40,8% về khối lượng và 49% về giá trị.
So với cùng kỳ năm hai nghìn.
Đây cũng là mức tăng trưởng mạnh nhất cùng kỳ các năm từ năm 2013 cho đến nay.
Giá gạo xuất khẩu liên tục tăng từ đầu năm đến nay, đạt bình quân 517 đô la Mỹ một tấn.
Đây được coi là mức giá xuất khẩu bình quân cao nhất trong 10 năm qua.
Trung Quốc và các thị trường Đông Nam Á như Indonesia, Singapore.
Đang tăng cường mua gạo của Việt Nam.
Đặc biệt, gạo chất lượng cao chiếm phần lớn.
Trong 4 tháng đầu năm.
Philippines là thị trường tiêu thụ gạo lớn nhất của Việt Nam, đạt 1,29 triệu tấn.
Tương đương với 647,5 triệu đô la Mỹ, tăng 40,6% về khối lượng.
Và tăng 53,4% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022.
Trong nhóm 15 thị trường xuất khẩu gạo lớn nhất.
Indonesia tăng mua gấp 26 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Xuất khẩu gạo sang châu Âu cũng tăng trưởng gần 50%.
Nhất là các thị trường Hà Lan, Bỉ, Ba Lan.
đồng thời xuất khẩu gạo gạo lớn nhất của việt nam đạt một hai mươi chín triệu tấn
Vững các thị trường truyền thống và trọng điểm như Philippines.
Thưa quý vị, năm 2022, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh của tỉnh Bắc Giang.
Xếp thứ hai trong số 63 tỉnh thành phố.
Trong đó chỉ số thành phần thiết chế pháp lý và an ninh trật tự.
Bắc Giang đạt 8,6 điểm và xếp thứ nhất của toàn quốc.
Đây là kết quả được minh chứng khi lực lượng công an.
Tỉnh Bắc Giang đã có nhiều sáng kiến đột phá nhằm cải thiện tình hình an ninh trật tự.
Tại các khu cụm công nghiệp, các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Một trong những việc làm nhận được sự đánh giá cao từ phía cộng đồng doanh nghiệp.
Đó là việc công an tỉnh Bắc Giang đã xây dựng nội dung và gửi bản tin tình hình an ninh trật tự.
Hướng dẫn thủ tục hành chính đến các doanh nghiệp vào hàng tuần.
Điều này đã giúp nâng cao chất lượng phục vụ, thiết thực hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong quá trình đầu tư, sản xuất, kinh doanh và tháo gỡ các vướng mắc có liên quan.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đều đặn vào chiều thứ sáu mỗi tuần, anh Biên đều nhận được email thông tin như thế này.
Do công an tỉnh gửi đến.
Bản tin có các nội dung tổng hợp tình hình an ninh trật tự nổi bật trong tuần.
Thủ đoạn mới của các loại tội phạm, đồng thời cập nhật các hướng dẫn mới nhất.
Về thủ tục hành chính được cắt giảm liên quan đến trách nhiệm của ngành công an.
Thì từ ngày có cái hoạt động của.
Công an tỉnh Bắc Giang thì doanh nghiệp thì được tiếp cận một cách chủ động.
Thay vì là thụ động như ngày xưa mà mình phải đi tìm, bây giờ mình có thì.
Mình nắm bắt được những cái tình hình xã hội của địa bàn tỉnh Bắc Giang và các huyện.
Và để từ đó thì doanh nghiệp có những cái mà hoạt động mà làm sao mình chủ động mình tránh được.
Cái việc mà chúng ta minh bạch công khai cái thông tin cũng là một trong những cách.
Để mà hỗ trợ cho doanh nghiệp tốt nhất.
Và từ cái việc mà chúng ta công khai minh bạch bằng các cái phương pháp, bằng cái giải pháp.
Và khi chúng ta áp dụng vào, nó cũng thể hiện được cái tính năng động sáng tạo của đơn vị.
Và tôi cho rằng ngành công an tại Bắc Giang là một trong những cái đơn vị mà làm, tôi cho rằng là tốt nhất.
Đến nay đã có trên 1.400 doanh nghiệp tại Bắc Giang đăng ký nhận bản tin an ninh trật tự.
Thông qua địa chỉ email hay qua trang Zalo chính thức của công an tỉnh.
Doanh nghiệp cũng có thể trực tiếp gửi các kiến nghị, phản ánh đến cơ quan công an.
Tại một số khu công nghiệp tập trung, lực lượng công an cũng thường xuyên triển khai các hoạt động đồng hành.
Điều này đã nhận được sự đánh giá cao từ phía các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Như việc trao đổi, nắm bắt thông tin hay hướng dẫn triển khai thành lập các mô hình an ninh trật tự ngay tại công xưởng lao động.
Điều này đã giúp doanh nghiệp này từng bước giảm thiểu số vụ trộm cắp tài sản.
Chia sẻ cho doanh nghiệp rất là nhiều những cái vấn đề.
Đầu tiên là vấn đề về công tác đảm bảo an ninh xã hội, đảm bảo an ninh trật tự ở trong công ty.
Cũng như là đưa ra những cái ý kiến và những cái kiến thức về công tác bảo vệ tài sản của công nhân viên trong công ty nó tốt hơn.
Lực lượng công an từ tỉnh cho đến huyện đến xã đã đối thoại trực tiếp với tất cả và rất nhiều các doanh nghiệp.
Lắng nghe ý kiến, tâm tư nguyện vọng của các doanh nghiệp.
Cũng như người dân phản ánh về những cái tình hình về an ninh trật tự.
Và cũng như là phản ánh về lực lượng công an.
Do đó là chúng tôi cũng tiếp thu những cái đó và để xích lại giữa lực lượng công an đối với các doanh nghiệp gần nhau hơn và hiểu nhau hơn.
Và cái mục đích cuối cùng là để đảm bảo an ninh trật tự được thật tốt để cho các doanh nghiệp yên tâm kinh doanh.
Hiện Bắc Giang có bước bứt phá ngoạn mục khi tăng tới 29 bậc trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Vươn lên vị trí thứ hai trong bảng xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI và trong chỉ số thành phần PCI.
Bắc Giang đã tăng 39 bậc về chỉ số thiết chế pháp lý và an ninh trật tự và hiện đang đứng đầu cả nước.
Công an tỉnh Bắc Giang cũng đã cắt giảm thời hạn giải quyết đối với 41 trên 169 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết.
Điều này cho thấy sự hài lòng từ phía các doanh nghiệp khi môi trường đầu tư kinh doanh với những vướng mắc về thủ tục hành chính từng bước được tháo gỡ.
Và đi cùng với đó là sự an tâm khi tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã luôn được giữ vững, ổn định.
Sở Du lịch thành phố Hà Nội cho biết trong tháng 5 vừa qua, ngành du lịch đã đón hơn 2 triệu lượt khách, tăng 6,4% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó khách du lịch quốc tế ước tăng 3 lần. Nhờ vậy, tổng doanh thu du lịch cũng tăng gần gấp đôi so với năm 2022.
Tính chung 5 tháng đầu năm 2023, ngành du lịch Hà Nội đón hơn 10 triệu lượt du khách, tăng gần 60% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó khách quốc tế tăng gần 10 lần, còn khách du lịch nội địa tăng hơn 31.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt hơn 37.000 tỷ đồng, tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Với những kết quả đáng mừng trên, để đạt mục tiêu đón 22 triệu lượt khách du lịch trong năm 2023.
Hiện nay, Sở Du lịch thành phố Hà Nội đã tăng cường các đoàn khảo sát, phối hợp các quận huyện để xây dựng những sản phẩm du lịch mới như du lịch golf.
Các tuyến du lịch đường thủy nội địa dọc sông Hồng, Hồ Tây, Hồ Đồng Mô gắn với các điểm đến du lịch văn hóa, di sản, du lịch nông nghiệp, du lịch trải nghiệm tại các quận, huyện, thị xã.
Thưa quý vị, mỗi dịp hè đến, điều băn khoăn của rất nhiều phụ huynh đó là tìm cho con em mình những hoạt động giải trí sau học kỳ căng thẳng.
Việc lựa chọn cho con một cuốn sách hay để đọc trong dịp hè cũng là điều mà nhiều phụ huynh hướng đến.
Hè năm nay, đón trước xu hướng sách hè cho thiếu nhi, các nhà xuất bản đều đồng loạt ra mắt ấn phẩm mới với nội dung hấp dẫn, đa dạng các thể loại. Ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Gần một tiếng đồng hồ dạo quanh các cửa hàng sách, ông Lê Sơn Hà đã chọn được khá nhiều cuốn sách hấp dẫn cho các cháu của mình.
Với gia đình ông, hè đến là dịp để các cháu có thêm thời gian để đọc những cuốn sách mà mình yêu thích.
Bởi vì có hai cháu, cháu bé học lớp 1.
Tôi muốn mua những quyển truyện cổ tích cũng như là trước đây đã mua cho cháu lớn.
Bởi vì cái lượng truyện cổ tích của mình thì nó chuyện nó nhỏ và nó xúc tích và nó có hình ảnh kèm theo.
Thế nên là các cháu bé học lớp 1 thì cháu xem nó phù hợp hơn.
Thế còn cháu lớn thứ hai thì cháu năm nay lên lớp 6.
Cái chuyện của cháu lại khác ấy được nữa, thì cứ muốn tìm hiểu rộng hơn.
Thế nên là tiền toàn những đọc truyện phiêu lưu cả.
Không chỉ chọn cho con những cuốn sách mang tính giải trí.
Nhiều phụ huynh cũng tranh thủ dịp hè để củng cố thêm cho con những kiến thức về kỹ năng sống cũng như giáo dục giới tính.
Với bạn lớn thì bạn ấy đã học cấp 2 rồi.
Thì mình cũng thường chọn những cái quyển sách ví dụ như là nói về tình bạn này.
Rồi nói về cái mình thì cũng có hơi có hướng mở một chút là mình cũng định hướng cho con đọc những cái quyển sách nói về giáo dục giới tính cho con ấy.
Mình cũng đã mua những cái quyển sách đó để giúp cho.
Con là có những hiểu biết rồi hai mẹ con đọc cùng nhau.
Đón trước xu hướng sách hè cho thiếu nhi, các nhà xuất bản đều đồng loạt ra mắt ấn phẩm mới từ cuối tháng 4.
Với đa dạng các thể loại, từ dòng sách lịch sử danh nhân, kiến thức kỹ năng, văn học, truyện tranh.
Nhiều sách có tranh minh họa đẹp mắt, nội dung rõ ràng, mạch lạc, dễ đọc, dễ hiểu.
Không chỉ sách dịch từ nước ngoài, các nhà xuất bản còn đặt hàng nhiều tác giả trong nước để có nội dung phong phú.
Gắn kết với đời sống thiếu nhi và cách viết gần gũi.
Đặc biệt, thị trường sách hè còn có nhiều chương trình giảm giá từ 15% đến 50% để hấp dẫn độc giả.
Có rất nhiều tác giả trẻ đã được in sách trong mùa hè này với những cái tình cảm mà tác giả viết về tuổi thơ dành cho bạn đọc nhỏ tuổi.
Khi kể về thiên nhiên, kể về những cái phong tục.
Tập quán vùng miền, kể về những ước mơ và cả những nỗi buồn nhưng mà đã cách vượt qua của những nhân vật nhỏ tuổi.
Tôi nghĩ trong mùa hè thì bạn đọc nhỏ tuổi của Kim Đồng sẽ không chỉ biết đến những tác phẩm dịch mà còn biết đến những cái tác phẩm mới nhất và hay.
Nhằm khuyến khích hoạt động đọc sách hè cho thiếu nhi, các đơn vị làm sách tổ chức các hội sách lớn nhỏ, các chương trình ưu đãi và quà tặng khi mua sách.
Mới đây, nhà xuất bản Kim Đồng thành lập giải.
Thưởng Văn học Kim Đồng và phát động cuộc vận động sáng tác cho thiếu nhi 2023-2025, góp phần thúc đẩy, khuyến khích các đóng góp cho thị trường sách thiếu nhi tại Việt Nam.
Từ phương Nam có những tin tức kinh tế nào nổi bật? Ngay sau đây mời quý vị cùng gặp gỡ biên tập viên Hải Triều.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Đảng ủy khối doanh nghiệp tỉnh Đồng.

Luật ông Lê Văn Danh, Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai do vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Ban chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh Đồng Nai nhận thấy, với trách nhiệm là phó trưởng ban phụ trách ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Từ cuối năm 2020 đến cuối năm 2021, ông Lê Văn Danh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, không đảm bảo quy trình quy định, quản lý điều hành công tác tài chính.
Sử dụng tài sản công không đúng quy định, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cá nhân ông Danh.
Do đó, đơn vị quyết định thi hành kỷ luật ông Lê Văn Danh bằng hình thức khiển trách.
Trước đó đầu năm 2022, ông Danh bị tố cáo về việc ký quyết định điều động công chức trái quy định.
Sở Nội vụ tỉnh Đồng Nai xác định vào tháng 6 năm 2021, ông Danh ký quyết định điều động công chức đối với 4 cán bộ trong ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai là không phù hợp.
Do đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo ban quản lý các khu công nghiệp thu hồi các quyết định điều động công chức nêu trên.
Thực hiện sắp xếp bố trí công chức phù hợp vị trí việc làm, chuyên môn nghiệp vụ.
Liên quan đến 96 dự án bị vướng mắc cần tháo gỡ theo kiến nghị của Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố cho biết đã tháo gỡ xong vướng mắc tại 10 dự án.
Cụ thể, 10 kiến nghị đã được Sở đã giải quyết xong, gồm giao đất bổ sung phần đất 90,8 m2 tăng thêm của Công ty Cổ phần Xây dựng và Thương mại Sài Gòn 9.
Tại dự án cao ốc văn phòng Park 9, quận Tân Bình, gia hạn thời gian thuê đất đối với dự án Sài Gòn Center của tập đoàn Keppel Land.
Ngoài ra, còn có các kiến nghị chuyển nhượng quyền sử dụng đất nông nghiệp 23.100,8 m² đất tại dự án nhà ở xã hội đối với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Lê Thành.
Chuyển nhượng nhà ở có sẵn đối với Công ty Cổ phần Dịch vụ Sài Gòn Savico, hủy bỏ quyết định thu hồi đất đối với Công ty Cổ phần Sinh thái Văn hóa Vĩnh Lộc.
Thu hồi, giao đất sử dụng lâu dài, chuyển mục đích sử dụng đất đối với các công ty Lê Thành, Phú Cường, Dệt Mây Đông Nam, Ebico Sài Gòn.
Đáng chú ý, trong số 7 kiến nghị đang tạm dừng giải quyết, có 2 dự án đang bị tạm dừng giải quyết, chuyển mục đích sử dụng đất.
Là dự án Diamond Lotus Lakeview tại 96 Lũy Bán Bích, quận Tân Phú của công ty Phúc Khang và dự án khu phức hợp dân cư và thương mại Thắng Lợi của công ty cổ phần Dệt may Thắng Lợi.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công khởi sắc, công nghiệp tăng trưởng thoát âm, môi trường kinh doanh cải thiện.
Là những tín hiệu tích cực giúp kinh tế thành phố Hồ Chí Minh lấy lại đà tăng trưởng trong quý 2 năm 2023.
cụ thể trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp ước tăng 1,51% so với tháng 4 và tăng 5,45% so với cùng kỳ.
Tốc độ tăng trưởng GRDP quý 2 của thành phố tăng 5,87% so với cùng kỳ.
Trong đó, nông nghiệp tăng 2,16%, công nghiệp xây dựng tăng 4,77%, dịch vụ tăng 7,1%.
Trong đó, tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn thành phố ước tăng 3,55%, cao hơn 1,47% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong 3 tháng đầu năm, sản xuất công nghiệp xây dựng thành phố luôn ở mức âm.
Nhưng qua tháng 4 đã bắt đầu tăng trưởng lại và 5 tháng đầu năm ước tăng 1,5%.
Tính chung 5 tháng đầu năm, thành phố có 18.630 doanh nghiệp thành lập mới.
Chỉ có 16.713 doanh nghiệp ngưng hoạt động và 1.530 doanh nghiệp hoàn thành thủ tục giải thể.
Cùng với đó, giải ngân vốn đầu tư công 5 tháng đầu năm bắt đầu tăng trở lại, đạt 9,4% theo kế hoạch của Thủ tướng.
Và 16,4% theo kế hoạch của thành phố. Qua đó phản ánh được sự phục hồi của kinh tế thành phố.
Tuy nhiên, Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh cũng nhìn nhận, dù quý 1 GRDP ở mức 0,7%, sang quý 2 tăng 5,8.
Nhưng thực tế nếu so với 63 tỉnh thành thì hiện tại chỉ số phát triển thành phố chỉ đứng thứ 35, nghĩa là ở mức trung bình thấp.
Theo số liệu từ Trung tâm Thông tin Du lịch Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Thì lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng.
5 năm 2023 đạt khoảng 916 lượt, giảm 6,9% so với tháng trước.
Trong đó lượng khách du lịch nội địa ước đạt 12,5 triệu lượt.
Trong 5 tháng đầu năm, cả nước đón gần 4,6 triệu lượt khách quốc tế, phục vụ 50,5 triệu lượt khách nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 267.000 tỷ đồng.
Việt Nam đang trong mùa thấp điểm của du lịch quốc tế nên tổng lượng khách quốc tế giảm so với tháng trước.
Tuy nhiên, thị trường khách Trung Quốc tiếp tục có sự phục hồi tích cực.
Thị trường khách Trung Quốc có mức tăng trưởng tốt nhất trong các thị trường trọng điểm.
Đạt 146.000 lượt trong tháng 5, tăng 31,1% so với tháng 4.
Trong đó, Hàn Quốc tiếp tục là thị trường gửi khách lớn nhất trong 5 tháng đầu năm 2023 với 1,3 triệu lượt.
Trung Quốc vươn lên vị trí thứ hai, đạt 399.000 lượt.
Mỹ đứng thứ ba với 307.000 lượt.
Theo Trung tâm Thông tin Du lịch, với 4,6 triệu lượt khách quốc tế trong 5 tháng đầu năm, đạt 57,5% mục tiêu kế hoạch năm 2023.
Ngành du lịch có khả năng đạt và vượt mục tiêu 8 triệu khách quốc tế nhờ vào động lực tăng trưởng.
Ở mùa cao điểm du lịch quốc tế cuối năm và những chính sách tạo thuận lợi cho du lịch sắp tới.
Trong một tháng qua, diện mạo cho thuê mặt bằng bán lẻ tại những khu đất vàng thành phố Hồ Chí Minh chứng kiến thay đổi đáng kể.
Những thương hiệu lớn trong ngành ăn uống liên tiếp trả mặt bằng, thậm chí rút khỏi thị trường Việt Nam.
Động thái này một phần nằm trong xu thế chung của ngành khi bước vào giai đoạn thấp điểm.
Một khu vực đắt giá tại thành phố Hồ Chí Minh là Hồ Con Rùa, chứng kiến cảnh các thương hiệu dứt áo ra đi.
Trong đó có Findeli và Sài Gòn Casa.
Ngoài ra, một số đơn vị kinh doanh khác cũng đã đóng cửa mặt bằng, tạo nên cảnh tượng trống vắng và kém sôi động.
Thương hiệu chuỗi cà phê Mellower Coffee đã phát đi thông báo chia tay thị trường.
Đồng nghĩa với việc cửa hàng tại tòa nhà Metropolitan đường Đồng Khởi.
Thương hiệu Chúc Chúc từng đẩy mạnh chuỗi với nhiều cửa hàng tại mặt tiền đường sầm uất tại quận 1, quận 3.
Nay cũng đã thu hẹp đáng kể khi tái cơ cấu với nhận diện mới là Just Coffee and Tea.
Khi mà thị trường bị tác động như vậy thì mục tiêu của các doanh nghiệp thường sẽ là tăng doanh thu và giảm chi phí.
Thì trong cái bài toán giảm chi phí nó sẽ có một cái câu chuyện rất lớn về thuê mặt bằng.
Nên cái xu hướng của các nhà doanh nghiệp ở gần đây á, mình sẽ thấy là họ sẽ chọn những cái mặt bằng.
Mà có thể phải đánh đổi cái câu chuyện là nằm ở trung tâm để cắt giảm chi phí.
Ngoài ra thì cái listing có nghĩa là cái về cái phía mà đáp ứng cái.
Cái cung á, thì nó vẫn tăng trưởng.
Thế nên là tổng quan thì nó vẫn sẽ ở đó, nhưng mà nó sẽ có một cái sự dịch chuyển.
Để tái cấu trúc cơ cấu của chi phí doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực ăn uống, mỗi nhãn hàng đều đã lên sẵn kế hoạch kinh doanh.
Việc điểm bán hàng được mở ra hay đóng lại cũng đều được sắp xếp từ cuối năm trước đó.
Khi mô hình kinh doanh chưa đạt được hiệu quả như mong đợi.
Việc đóng cửa các mặt bằng đắc địa cũng là điều có thể nhìn rõ.
Mà khác theo thông lệ.
Tháng 5, tháng 6 cũng là giai đoạn thấp điểm của ngành bán lẻ.
Vì vậy người tiêu dùng và công chúng có cảm giác thị trường đang nguội bớt.
Nhưng đến mùa cao điểm của thị trường bán lẻ giai đoạn từ tháng 9 đến tháng 12.
Thì sự nhộn nhịp sẽ quay trở lại.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận một thực tế.
Xu hướng thuê và cho thuê mặt bằng bán lẻ.
Đặc biệt tại khu vực trung tâm thành phố.
Có thay đổi đáng kể để thích nghi với thói quen mua sắm trực tuyến.
Tất cả các cái chủ nhà, trung tâm thương mại cũng như là thị trường bán lẻ.
Sẽ dần không có ưu tiên cái việc cho thuê đến khách thuê diện tích lớn nữa.
Mà sẽ ưu tiên hơn về việc đa dạng ngành hàng thuê, các cái khách thuê.
Và theo tôi, đây là một diễn biến tốt để thể hiện thị trường đưa thêm diện tích thuê.
Cho các cái nhãn hàng thay vì chỉ là một hoặc hai.
Ở góc nhìn lạc quan, những mặt bằng trung tâm quận 1 vẫn sáng giá.
Và luôn nằm trong kế hoạch mở rộng của bất kỳ nhãn hàng nào.
đặc biệt đến năm hai nghìn mười chín
đặc biệt đến năm hai nghìn mười chín
Thị trường sẽ càng bùng nổ với sự gia nhập của nhiều thương hiệu quốc tế.
Tạo ra sự cạnh tranh sôi động của các thương hiệu nội địa.
Các nhãn hàng quốc tế với nền tảng tài chính vững chắc.
Cũng sẵn sàng chi trả những mặt bằng đạt tiêu chuẩn.
Nhằm phục vụ mục tiêu lớn nhất là xây dựng hình ảnh, sự nhận biết về thương hiệu.
Trong tâm trí người tiêu dùng.
Để khuyến khích thói quen đọc cho trẻ nhỏ cũng như hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa khai mạc Hội sách thiếu nhi thành phố.
Lần thứ tư cũng như khởi động giải thưởng văn học thiếu nhi thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hội sách thiếu nhi tp hcm lần thứ tư.
Quy tụ 20 đơn vị là các nhà xuất bản, đơn vị phát hành trên địa bàn.
Diễn ra từ ngày 1 tháng 6 với hơn 16 tựa sách dành cho thiếu nhi.
Đa dạng thể loại, phong phú về nội dung.
Song song đó, các hoạt động trưng bày triển lãm, giao lưu ra mắt sách.
Hoạt động tương tác trải nghiệm cho thiếu nhi.
Các gian hàng nhà xuất bản, công ty sách đều có những ưu đãi lên đến 70%.
Những đơn vị thế mạnh về sách thiếu nhi như nhà xuất bản Kim Đồng.
Còn mở ra sân chơi giải thưởng sách Kim Đồng mùa đầu tiên.
Để khuyến khích các cây bút viết cho đối tượng nhỏ tuổi.
Đánh giá văn học thiếu nhi nó chỉ là bên lề của văn học người lớn.
Cái suy nghĩ đó không phải chỉ riêng của ở Việt Nam đâu.
Nhưng đến bây giờ thì đã khác rồi.
Tác giả của chúng ta, đội ngũ tác giả viết cho thiếu nhi như thế còn rất là mỏng.
Và rất cần có một sự kích cầu nào đấy.
Và chúng ta đang vẫn còn một cái khoảng trống dành cho những người viết cho thiếu nhi. Cũng trong tháng 6 năm
cũng trong tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba giải thưởng sách thiếu nhi thành phố hồ chí minh
Lần đầu tiên được công bố khởi động.
Các hạng mục trong giải thưởng gồm sách văn học, tác phẩm có nội dung mang tính giáo dục.
Về lịch sử, truyền thống cách mạng, về những tấm gương anh hùng chiến sĩ bất khuất.
Đề cao những giá trị văn hóa tinh thần dân tộc, hình ảnh minh họa phù hợp với nội dung lịch sử.
Hai khía cạnh của văn học thiếu nhi là thẩm mỹ và giáo dục, đồng thời chứa đựng.
Giá trị phù hợp với quan điểm giáo dục hiện đại, giàu tính dân tộc và văn hóa Việt Nam.
Sự ra đời và hiện diện của giải thưởng sách thiếu nhi thành phố.
Bên cạnh các thiết chế văn hóa đọc và các hoạt động phát triển văn hóa đọc của thành phố.
Sẽ xây dựng một hệ sinh thái toàn diện hơn cho các hoạt động của ngành xuất bản.
Và phong trào văn hóa đọc của thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời góp phần hình thành thói quen, niềm yêu thích của trẻ.
Góp phần đẩy mạnh hoạt động khuyến đọc cho các tầng lớp nhân dân.
Nuôi dưỡng tinh thần hiếu học cho các thế hệ trẻ, nhất là thiếu nhi, nhi đồng.
Khi mà làm sách thiếu nhi thì cần hợp tác rất là chặt chẽ với nhau.
Thì ngoài những cái cuốn sách thiếu nhi, văn học thiếu nhi.
Những cái sách minh họa dành cho thiếu nhi truyền thống.
Thì đội ngũ sáng tác cũng rất là quan tâm tới những cái hình thức khác.
Thì còn những cái tranh động hoặc là tranh 3D hoặc là có những cái thực tế ảo trong sách.
Tức là theo một cái xu hướng xuất bản mới và những cái hình thức mới.
Để mà cho các em thiếu nhi thấy hứng thú và hấp dẫn.
Với nhiều nỗ lực của sở ban ngành cũng như các đơn vị phát hành sách.
Ngành xuất bản tp hcm hy vọng tháng 6 này sẽ trở thành động lực.
Cú hích cho những người viết sách.
Từ đó tác giả và họa sĩ thấy được rằng công việc của mình không chỉ là nghề nghiệp.
Mà còn có cả tinh thần dấn thân.
Đóng góp cho các độc giả nhỏ tuổi xây dựng văn hóa đọc từ giai đoạn sớm.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.